Trong khi đó, tỉnh Phú Yên vừa triển khai cho các địa phương trồng từ 500 đến 2.000 hecta ngô vụ đông xuân hai nghìn.
Đây là dự án nhằm tiếp tục đẩy mạnh chiến lược chuyển đổi cây trồng trên đất bạc màu và thiếu nước tưới, nhất là đối với cây lúa.
Theo đó, ngô sẽ được trồng trên các diện tích đất liền thửa, liền vùng đủ lớn với giống phù hợp với thổ nhưỡng, khí hậu từng địa phương.
Để cây phát triển tốt và trở thành hàng hóa lớn, mang lại giá trị kinh tế cao cho nông dân và kinh tế của tỉnh.
Nhằm hướng mục tiêu tới năm 2020, giá trị tăng bình quân trên 1 hecta cây trồng đạt 110 tấn, tương đương với 110 triệu đồng, tăng khoảng 30 triệu đồng so với hiện nay.
Đây là một trong những kế hoạch quan trọng của Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên về triển khai các mô hình liên kết, ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp.
Qua đó nhằm tập trung các nguồn lực và chính sách ưu đãi hiện có để hỗ trợ, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp triển khai các dự án sản xuất nông nghiệp.
Nhất là thúc đẩy việc ký kết và bảo đảm thực hiện các hợp đồng liên quan giữa doanh nghiệp và người dân.
Vụ đông xuân năm 2015-2016, mô hình trồng cây ngô trên đất lúa truyền thống kém hiệu quả đã được triển khai tại một số địa phương của tỉnh Phú Yên.
Kết quả mỗi hecta ngô sau khi trừ chi phí, nông dân thu lãi cao hơn từ 6 đến 8 triệu đồng so với trồng lúa.